Chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump đã gửi tới Quốc hội đề nghị thông qua khoản chi bổ sung 45,8 tỷ đô la.
Để hỗ trợ các cơ quan chức năng, trong đó có hai bộ Y tế và Quốc phòng.
Hy Lạp cũng tuyên bố sẽ chi gần 500 triệu đô la để bảo vệ 500.000 người lao động.
Thực thi gói tài chính linh hoạt hỗ trợ các doanh nghiệp và giảm thuế cho những sản phẩm.
giúp phòng ngừa lây nhiễm virus sars cov hai.
Ba Lan cũng đề xuất gói biện pháp gần 52 tỷ đô la nhằm giảm thiểu thiệt hại do dịch.
Trong khi Cộng hòa Séc chuẩn bị chi hơn 40 tỷ đô la để hỗ trợ các doanh nghiệp.